Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, rãnh áp thấp có trục ở khoảng 24 đến 26 độ Vĩ Bắc.
Tiếp tục bị nén bởi bộ phận áp cao lục địa ở phía Bắc và dịch dần xuống phía Nam.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén kết hợp với hội tụ gió trên cao.
Nên từ đêm nay ngày mười tháng 9 cho đến hết ngày 12 tháng 9, ở Bắc Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Vùng núi và Trung Du mưa to, có nơi mưa rất to với tổng lượng mưa là từ 70 đến 150 mm một đợt.
Các tỉnh Quảng Ninh, Bắc Giang, Lạng Sơn, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Cao Bằng, Hà Giang.
Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu, Điện Biên, lượng mưa từ 150 đến 250 mm một đợt.
Có nơi trên 300 mm. Thời gian mưa lớn xảy ra về đêm và sáng, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Khu vực Hà Nội, từ đêm nay đến ngày 12 tháng 9 có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra gió giật mạnh.